Đoàn kết chính là cơ sở hợp tác, là chìa khóa của những thành công của ASEAN.
Đây là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ công bố đánh giá giữa kỳ.
Triển khai các kế hoạch tổng thể tầm nhìn cộng đồng ASEAN hai nghìn hai mươi năm.
Khung phục hồi tổng thể ASEAN và thành lập kho dự phòng vật tư y tế khẩn cấp ASEAN.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN 37.
Thay mặt các nước thành viên ASEAN, Thủ tướng ghi nhận đánh giá cao nỗ lực của cộng đồng.
Trong các kết quả quan trọng hôm nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ, năm 2020 đang dần trôi qua với nhiều cảm xúc.
Thành quả chúng ta đạt được thời gian qua rất phong phú cả về chiều sâu lẫn tầm mức.
Công sức của các nước thành viên đã giúp chúng ta vượt qua nhiều cơn gió ngược của khó khăn thách thức.
Hướng tới bến bờ mới của hòa bình, ổn định bền vững, phát triển phồn vinh lâu dài.
Thời gian qua, công việc bộn bề không cho phép chúng ta ngơi nghỉ.
Bằng việc công bố một phần thành tựu ASEAN đạt được năm qua, hôm nay, một lần nữa.
Tôi xin khẳng định đoàn kết chính là cơ sở hợp tác, là chìa khóa cho những thành công của ASEAN.
Trên tinh thần đó, là Chủ tịch ASEAN 2020, tôi xin long trọng công bố.
Một là đánh giá giữa kỳ các kế hoạch tổng thể cộng đồng ASEAN.
Và kế hoạch tổng thể kết nối ASEAN.
2025. Hai là khung phục hồi tổng thể ASEAN và chính thức thành lập kho dự phòng vật tư y tế ASEAN.
Để ứng phó và đẩy lùi dịch COVID-19, ASEAN đã khẩn trương xây dựng các kho vật tư y tế dự phòng chung của khu vực.
Để đáp ứng các yêu cầu khẩn cấp và lập quỹ hợp tác ứng phó với đại dịch COVID-19.
Trên cơ sở tranh thủ các nguồn lực hiện có và sự hỗ trợ của các đối tác.
Về nguyên tắc vận hành kho dự phòng vật tư y tế khẩn cấp ASEAN.
Các nước tự nguyện đóng góp và bảo quản số lượng vật tư y tế đã cam kết tại nước đó.
Chỉ chuyển số vật tư y tế cam kết tới nước cần sử dụng khi xảy ra dịch bệnh hoặc các tình huống y tế công cộng khẩn cấp.
Sáng kiến này được các nước ASEAN và đối tác đánh giá cao và ủng hộ tích cực.
Trong khuôn khổ hội nghị, chiều nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã công bố thành lập Trung tâm ASEAN.
Về các tình huống y tế khẩn cấp và dịch bệnh mới nổi.